Mỗi ngày lượng rác thải sinh hoạt thải ra môi trường tại thành phố Hồ Chí Minh là khoảng 8.900 tấn.
Riêng khu vực công cộng thì phát sinh khoảng 2.300 tấn rác trên một ngày.
Và để xử lý tình trạng này thì bên cạnh việc nâng cao nhận thức bằng biện pháp tuyên truyền.
Thành phố cũng cần có chế tài xử phạt nghiêm.
Sau gần 10 tháng triển khai cuộc vận động người dân không xả rác thải bừa bãi,
Tình trạng vứt rác ra môi trường trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn phổ biến.
Nhất là khu vực ngoại thành.
Tại nhiều địa phương, không chỉ rác sinh hoạt mà còn có rác công nghiệp, rác xây dựng chất thành từng đống cao.
Chỉ cần một ngày thu gom không kịp là ruồi muỗi xuất hiện nhiều, mùi hôi thối bốc lên khó chịu.
Hiện Sở Tài nguyên và Môi trường kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố sớm xem xét đề xuất của Sở.
Về tăng cường hiệu quả công tác xử phạt các hành vi vi phạm về vệ sinh môi trường.
Theo quy định tại Điều 20 Nghị định 155/2010.
Bên cạnh đó, Mặt trận Tổ quốc cần phối hợp các tổ chức khác tăng cường công tác tuyên truyền vận động người dân.
Không xả rác thải bừa bãi, đa dạng hóa các hình thức tuyên dương.
Nhân rộng các mô hình dân vận khéo gắn với thực hiện phong trào vì thành phố văn minh sạch đẹp an toàn.